Vào sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 2, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận cấp cứu hai trường hợp ngộ độc khí CO do đốt than sưởi ấm trong phòng lạnh.
Hai bệnh nhân gồm một người phụ nữ sinh năm 1965 ở phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và người con gái sinh năm 1989. Theo người nhà của bệnh nhân thì bệnh nhân nữ vừa sinh bé gái được 8 ngày tuổi.
Nên có đốt than sửa ấm từ đêm hôm trước. Cho đến 13 h ngày 2 tháng 2, hàng xóm đập cửa vào bên trong.
Thì phát hiện 4 người nhà đang nằm bất tỉnh, trong đó có bé gái 2 tuổi đã tử vong.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20.